Sát giao thông Công an thành phố Hà Nội vừa có thông báo, từ ngày hôm nay mùng 7 tháng 12, tất cả xe máy mô tô điện phải thực hiện đăng ký biển số để phục vụ công tác quản lý. Theo đó, nếu sau ngày 30 tháng 6 năm 2016, chủ phương tiện không đi đăng ký xe mà sử dụng để
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé